Dù đã cuối tháng 4 nhưng miền Bắc vẫn phải đón một đợt không khí lạnh khiến nền nhiệt giảm sâu.
Hiện tại khối không khí lạnh này đã trên đà suy yếu và Bắc Bộ đã giảm mưa, nền nhiệt tăng dần.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần cảnh giác với những hiện tượng thời tiết bất thường có thể xuất hiện trong năm nay.
Khối không khí lạnh tăng cường mạnh đã khiến nền nhiệt Bắc Bộ giảm sâu và trong ngày 24 tháng 4, tại Hà Nội đã ghi nhận mức nhiệt 16,5 độ.
Đây là mức nhiệt thấp nhất sau ngày 20 tháng 4 ở Hà Nội trong suốt 50 năm qua.
Nhiệt độ giảm sâu như vậy một phần là do không khí lạnh mạnh, một phần là nữa là do ảnh hưởng của hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Chính tương tác của không khí lạnh mạnh và hội tụ gió trên 5.000 m đã khiến miền Bắc có mưa rào và dông trên diện rộng, mưa đá nhiều tỉnh thành và nhiệt độ giảm sâu như vậy.
Theo nhận định của các chuyên gia, trong khoảng từ nay đến hết tháng 5, nước ta vẫn có khả năng đón từ 2 đến 3 đợt không khí lạnh nhưng cường độ không mạnh và sẽ không thể gây rét sâu như đợt không khí lạnh lần này.
Tuy nhiên, khi không khí lạnh xuống.
Sự tranh chấp giữa các khối không khí lạnh và nóng ẩm sẽ có nguy cơ gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh, nhất là tại khu vực Bắc Bộ.
Trong nửa cuối tháng 4 đầu tháng 5, tình trạng nắng nóng cũng được dự báo sẽ còn tiếp tục xuất hiện tại khu vực miền Đông Nam Bộ và khu vực Tây Bắc Bộ.
Với khu vực Đông Bắc Bộ, nắng nóng sẽ tập trung trong khoảng tháng 5, tháng 6. Khu vực Bắc và Trung Trung Bộ đã xuất hiện nắng nóng từ tháng 3 và sẽ còn kéo dài đến hết tháng 8.
Nhiệt độ trung bình từ tháng 5 đến tháng 10 trên phạm vi cả nước phổ biến cao hơn trung bình nhiều năm từ 0,5 đến 1 độ. Tuy nhiên, khả năng xảy ra nắng nóng gay gắt với mức nhiệt cao lịch sử năm 2019 là không nhiều.
Bên cạnh tình trạng nắng nóng nhiệt cao thì các chuyên gia cũng đưa ra cảnh báo về những cơn bão sẽ ảnh hưởng đến nước ta trong mùa mưa bão năm nay.
Dự báo sẽ có khả năng xuất hiện khoảng từ 11 đến 13 cơn bão và áp thấp nhiệt đới trên khu vực Biển Đông và có khoảng 5 đến 6 cơn bão trong đó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Tập trung nhiều ở khu vực Trung Bộ và phía Nam trong những tháng cao điểm của mùa mưa bão năm 2023.